Khách giường nằm biển kiểm soát 27B 00371 chạy hướng Hà Nội Điện Biên đã làm một người tử vong tại chỗ, hai người tử vong trên đường đi cấp cứu. Đâm tít trên mà bảo nghe đẩy xuống mà nghe khách bảo ấy. Trong tổng số 31 người bị thương trong vụ tai nạn, có hai người bị thương nặng được chuyển khẩn cấp ngay trong đêm về bệnh viện Việt Đức. Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ và thông tin mới nhất về vụ tai nạn nghiêm trọng này chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật đến quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.